Nha Trang là một trong những bãi biển thu hút rất đông khách du lịch trong mùa nghỉ lễ năm nay.
Bất chấp những bất lợi về thời tiết tại khu vực này.
Chiều mùng 2 tháng 5, sau khi bị gián đoạn bởi những cơn mưa rông.
Bãi biển Nha Trang của Khánh Hòa lại kín khách chơi lễ.
Hàng ngàn du khách chen nhau ra đây tắm biển, hóng mát.
Chị Lương Hồng Xuân Mai, 38 tuổi, một du khách Hà Nội cho biết.
Để có kỳ nghỉ như dự định, gia đình chị đã phải đặt phòng view biển ở Nha Trang trước cả một tháng.
Chị Mai nói.
Hơi tiếc một chút vì ngày 30 tháng 4 và sáng mùng 1 tháng 5 trời có mưa.
Gia đình tôi đã phải ở tại khách sạn, không đi tour đảo hay là tắm biển được.
Rất may đến chiều mùng 1 tháng 5, trời bắt đầu hửng nắng.
Gia đình được tắm biển đến mùng 3 tháng 5 sẽ về lại Hà Nội.
Theo bà Nguyễn Thị Lệ Thanh, Giám đốc Sở Du lịch Khánh Hòa.
Dịp lễ 30 tháng 4 năm nay, lượng khách đến Khánh Hòa tăng mạnh.
Nhưng không đông như kỳ vọng vì có nhiều đợt mưa rông.
Tuy nhiên từ trưa mùng 1 tháng 5, trời bắt đầu nắng lên nên có khá nhiều du khách ra tắm biển.
Bà Thanh nói.
Ubnd các phường thuộc thành phố Nha Trang, lực lượng quản lý đô thị và quản lý vịnh biển.
Được tăng cường để đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong đó có cứu hộ túc trực trên bãi biển, công nhân dọn dẹp rác.
Lực lượng điều tiết các phương tiện đỗ tại các bãi xe ven biển.
Cũng theo bà Thanh, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, Khánh Hòa đón khoảng 275.500 lượt khách.
Tại cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, từ ngày 29 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Có khoảng 413 chuyến bay với hơn 65 lượt khách đến Khánh Hòa.
Bến tàu du lịch Cầu Đá từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
Đón hơn 15.000 lượt khách tham quan vịnh Nha Trang.
Ông Trần Minh Đức, Phó Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa cho biết.
Vì được biết trước tình hình có mưa nên đa số các đơn vị lữ hành, lưu trú đều có kịch bản ứng phó.
Du khách cũng tự chủ động tham quan tắm biển theo tình hình thời tiết.
Đợt này, nhóm khách chủ yếu vẫn là khách lẻ, khách đi theo hộ gia đình với hình thức du lịch tự túc.
Trước tình hình COVID-19 thực tế vẫn chưa kết thúc, du khách tại Nha Trang cũng như các tỉnh thành khác.

Cần nghiêm túc và chủ động thực hiện những biện pháp phòng dịch phù hợp với bối cảnh hiện tại.
Làm sao hạn chế được tối đa nguy cơ bùng phát dịch bệnh.